các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đường N2, quốc lộ 62 để về các tỉnh Tiền Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang, An Giang. Được biết, đây hầu hết đều là những người lao động, công nhân đã trải qua những ngày dài giãn cách không có việc làm.
Muốn được trở về quê nhà để tìm phương kế mới.
Đại tá Phạm Minh Khả, trưởng phòng cảnh sát giao thông công an Sóc Trăng cho biết.
Khuya 23 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh này đã dẫn đường cho trên 40 người đi xe máy.
Chạy về khu cách ly của huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đây là công dân Sóc Trăng tự ý về quê, được cảnh sát giao thông công an tỉnh Hậu Giang.
Đón về từ khu vực giáp danh Cần Thơ, rồi bàn giao cho cảnh sát giao thông Sóc Trăng.
Tại chốt cửa ngõ vào tỉnh này.
Đại tá Phạm Minh Khả cho biết, trong 3 ngày qua có gần 350 người từ thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh phía Nam chạy xe máy về quê.
Cảnh sát giao thông tỉnh Sóc Trăng đã bất kể ngày đêm hay nắng mưa đều dẫn đường cho bà con.
Về cách ly tập trung tại địa phương có hộ khẩu thường trú an toàn.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Sóc Trăng Trần Văn Lâu cho biết, ngày 23 tháng.
Có 127 công dân của địa phương này đi xe máy về quê.
Đến chiều 23 tháng 9, có thêm 140 người được cảnh sát giao thông dẫn đường.
để những người này chạy về khu cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm ncov.
Ông Trần Văn Lâu cho rằng, nếu người dân về từ từ, tỉnh kịp bố trí nơi cách ly.
Và điều trị nếu có f.
Người dân về đồng loạt với số lượng nhiều sẽ gây khó khăn cho tỉnh.
Từ ngày 23 tháng 9, Sóc Trăng cấm người dân ra đường từ 21 giờ hôm trước.
Đến 4 giờ hôm sau.
Theo lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Việc giới nghiêm này là để giảm lượng xe luồng xanh chạy vào tỉnh vào ban đêm.
Trong khi đó, ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết.
Mấy ngày qua có hàng trăm người dân ở các tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long.
Tự phát đi xe máy về quê ở Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Có đi ngang qua địa phận tỉnh.
Trong đó cũng có hàng chục người về quê Hậu Giang.
Trường hợp người dân về quê, nếu địa phương đó có văn bản đồng ý.
Thì tỉnh Hậu Giang chỉ đạo các chốt kiểm soát dịch bệnh tại cửa ngõ.
Tạo điều kiện cho người dân qua chốt và cảnh sát giao thông đưa đến địa bàn giáp danh.
Còn người dân về quê Hậu Giang thì phải đi cách ly theo quy định và phải trả phí.
Hiện tại các khu cách ly tập trung của tỉnh chưa đáp ứng được.
Nên tỉnh tạm dừng kế hoạch đón công dân về.
Ông Dũng nói và cho biết, trước đó đã tổ chức đón gần 150 người.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về quê ở Hậu Giang.
Trước đó từ ngày 22 tháng 9, Long An ghi nhận nhiều trường hợp là người dân.
Thuộc các tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Hậu Giang.
đi theo tuyến quốc lộ N2 qua địa bàn huyện Tân Thạnh để về quê.
Tuy nhiên, do các tỉnh chưa có phương án đưa người dân về.
Những người này bị kẹt lại tại khu vực huyện Tân Thạnh, giáp ranh với tỉnh Đồng Tháp.
Ông Hà Thanh Trì, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tân Thạnh, Long An cho biết.
Những người này đã được tiêm vaccine nên được huyện bố trí cho ở tạm.
Tại trường Trung học phổ thông Tân Thạnh để theo dõi, quản lý.
Tránh đi lại gây khó khăn cho công tác phòng dịch covid mười chín.
Huyện cũng cung cấp thức ăn, nước uống, chăm sóc sức khỏe và thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời, Ubnd tỉnh Long An cũng đã có văn bản gửi các tỉnh có người dân đang mắc kẹt tại đây.
Để thống nhất việc đưa đón, tạo điều kiện cho những người này về quê.
Trong thời gian từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 26 tháng 9.
Tuy nhiên trong ngày 24 tháng 9, chỉ có phía tỉnh Đồng Tháp thống nhất.
Thỏa thuận cùng Long An phương án đưa người dân trở về.
Hai người dân Đồng Tháp đã được đoàn chức năng.
Của Long An phối hợp với Đồng Tháp dẫn đường, cho phép họ trở về quê ngay trong chiều 24 tháng 9.
Hiện tại vẫn còn hơn 50 người, đa số là người dân tỉnh An Giang.
vẫn phải tiếp tục ở lại tá túc tạm trong trường trung học phổ thông Tân Thạnh.
Để chờ quê nhà có chủ trương đón nhận.
Ông Trì cho biết, những người này vẫn sẽ tiếp tục được huyện Tân Thạnh chăm sóc.
Bảo đảm lương thực cho đến khi họ được các tỉnh tiếp nhận.
Ông Lê Thanh Đông, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tân Thạnh cho biết.
2 ngày qua, sau khi Long An và một số nơi tại tp hcm.
Nới lỏng giãn cách, lượng người đổ về quê rất đông.
Huyện này giáp danh với hai tỉnh Tiền Giang và Đồng Tháp với ba chốt kiểm soát.
Theo thống kê, mỗi ngày tại các chốt trên quốc lộ 62, N2 qua địa bàn huyện.
Có trên 2.000 xe máy đổ về quê, đa phần là người dân Đồng Tháp và các tỉnh miền Tây.
Qua kiểm tra, có người đã tiêm đủ hai mũi, một số tiêm một mũi, nhiều trường hợp chưa tiêm vaccine.
Một số người qua test nhanh nghi nhiễm covid mười chín.
Hôm nay, do bên phía Đồng Tháp không cho người dân qua chốt.
Dẫn đến lượng người dân bị ùn ứ lại tại huyện rất nhiều, ông Đông nói.
Theo Chủ tịch huyện Tân Thạnh, chỉ riêng đêm qua, có khoảng 200 người sau khi bị chốt.
Phía Đồng Tháp từ chối, đã tản ra các nơi, chỉ còn khoảng 30 người ở lại chốt huyện Tân Thạnh.
Nhận định người dân trong túi đã hết tiền, cũng không thể quay về nơi ở trọ.
Địa phương đang liên hệ với phía Đồng Tháp và một số tỉnh Cần Thơ, An Giang và Kiên Giang.
Để tạo điều kiện cho họ về nhà.
Các trường hợp chưa được các tỉnh tiếp nhận, huyện đang xin ý kiến tỉnh đưa họ vào khu cách ly.
Bên cạnh đó, Ubnd huyện Tân Thạnh đàm phán với các huyện thuộc các tỉnh khác.
Đang có công dân tại các chốt để tiếp nhận đưa về.
Riêng đối với những người dân thuộc địa bàn Tân Thạnh, huyện sẽ đưa vào khu cách ly, sàng lọc.
Sau đó khoảng 3 đến 4 ngày, xét nghiệm PCR, nếu kết quả âm tính, huyện ra về cho cộng đồng cách ly.
Theo dõi khoảng 14 ngày.
Đồng thời những người dân này nếu chưa được tiêm vaccine, huyện sẽ lên kế hoạch tiêm.
Kể cả mũi 1 và mũi 2, ông Lê Thanh Đông cho biết thêm.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An có công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Quan tâm chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường phối hợp đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương.
Đặc biệt là địa phương nơi đi và địa phương nơi đến, về phương án di chuyển của người dân trở về quê.
Hoặc trở lại làm việc, học tập tại các tỉnh thành phố theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và thông tin cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An được biết để phối hợp kiểm soát, dẫn đường, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, việc phối hợp này vẫn chưa đồng bộ, gây khó khăn cho địa phương cho công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, đây hầu hết đều là những người lao động, công nhân đã trải qua những ngày dài giãn cách không có việc làm.
Muốn được trở về quê nhà để tìm phương kế mới.
Dọc cung đường về quê là những vất vả lo toan, nỗi lo cơm áo gạo tiền.
Cùng với nỗi lo dịch bệnh đè nặng lên vai của những người dân lao động này.
Ông Vi Ngọc Quỳnh, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Nghệ An cho biết.
Sở này vừa nhận được đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc phối hợp tổ chức đón công dân Nghệ An.
Từ Đồng Nai có nguyện vọng trở về quê.
Ngoài Đồng Nai, Nghệ An cũng nhận được đề nghị tương tự của các tỉnh thành Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Phúc đáp về vấn đề này, tỉnh Nghệ An yêu cầu các ban ngành và địa phương xây dựng kế hoạch lịch trình.
Thời gian phương tiện để đón công dân về.
Trước mắt, Nghệ An đề nghị các tỉnh hỗ trợ đưa công dân tỉnh Nghệ An về quê.
Và bàn giao tại cầu Bến Thủy 2, huyện Hưng Nguyên.
Từ điểm trung chuyển này, ngành y tế sẽ lấy mẫu xét nghiệm, đưa xe đón về khu cách ly theo quy định.
Nhóm công dân muốn về quê chủ yếu là công nhân, người lao động mất việc làm nhiều tháng qua.
Do yêu cầu ai ở đâu thì ở yên đó, họ bị mắc kẹt lại khi đi qua các chốt và được đưa tới khu cách ly.
Tỉnh sẽ có phương án giả soát để đưa bà con về nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Bà con không nên về tự do, ông Quỳnh nói.
Đầu tháng 8 năm 2021, tỉnh Nghệ An đã tổ chức 8 chuyến bay không đồng, đưa hơn 1.600 người dân.
Chủ yếu là người cao tuổi, phụ nữ mang thai, trẻ em, người mắc bệnh từ các tỉnh phía Nam trở về quê cách ly.
Ngoài ra còn có hai chuyến bay thương mại, chi phí gần 9 triệu đồng một người từ tp hcm về cách ly.
Nghệ An cũng hỗ trợ 2.000 người dân Nghệ An ở tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Và một số tỉnh phía Nam đang gặp khó khăn.
bởi ảnh hưởng của dịch covid mười chín với mức 1 triệu đồng một hộ, tổng số gần 2 tỷ đồng.
Từ nguồn kinh phí ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Tính đến sáng ngày 24 tháng 9, Nghệ An có 1.696 trên 1.813 bệnh nhân COVID-19 xuất viện.
Địa phương trong tỉnh đã chuyển sang trạng thái bình thường mới theo chỉ thị mười chín.
Từ khi đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát vào cuối tháng 4 năm 2021 tới nay.
Đã có khoảng 78 người Nghệ An làm ăn sinh sống ở các tỉnh thành.
Có dịch trở về quê.
Trong đó, gần 20 người trong độ tuổi lao động bị mất, giãn việc.
Do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Nghệ An khảo sát 84 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Có trên 29 vị trí việc làm mới.
Trong đó có 57 doanh nghiệp nội tỉnh có nhu cầu tuyển hơn 15 300 lao động.
Mức lương từ 6 đến 12 triệu đồng.
Thưa quý vị, hy vọng người dân kịp thời trở về quê hương sau dịch bệnh.
Để trang trải những mối lo mà dịch bệnh đã để lại.
Và đến đây thời lượng của chương trình đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị cũng đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.